Thưa quý vị, trong đêm qua một bộ phận không khí lạnh đã di chuyển xuống phía Nam và ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ.
Vì vậy bắt đầu từ hôm nay, Bắc Bộ duy trì trạng thái đêm không mưa, ngày nắng, sáng sớm có sương mù, nên nhiệt độ sẽ giảm mạnh.
Vâng, vùng núi cao có khả năng sẽ xuất hiện sương muối và để đề phòng sương giá đảm bảo sức khỏe.
Người già và trẻ nhỏ cần giữ ấm cơ thể, đồng thời chủ động phòng chống rét cho gia súc, gia cầm và cây trồng.
Trong khi đó, khu vực Trung và Nam Trung Bộ, Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, Kon Tum và Gia Lai.